Vâng thưa quý vị, thời gian qua nhiều vụ án mạng xảy ra đều xuất phát từ nguyên nhân xã hội.
Có những vụ việc bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhất thời bột phát.
Nhưng cũng có những vụ mâu thuẫn đã kéo dài dai dẳng dẫn đến xung đột rồi án mạng.
Một số vụ án xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai gần đây tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về sự gia tăng sử dụng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Chỉ vì mâu thuẫn từ tiếng nẹt bô xe máy, đối tượng Dương Thanh Sang, 18 tuổi.
Chú ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mang tội giết người.
Trước đó, Sang cùng 17 người khác cùng trang lứa dùng súng tự chế, dao, mã tấu, bom xăng đi hỗn chiến với một nhóm khác.
Hậu quả làm Phan Lê Thanh Sang bị nhóm của Dương Thanh Sang dùng súng bắn gục tại chỗ.
Sau khi gây án, các đối tượng trong cả hai băng nhóm đã bỏ trốn.
Tuy nhiên qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Qua vụ án này thì cơ quan điều tra xác định là đây là mâu thuẫn bộc phát của hai nhóm thanh thiếu niên.
Trong quá trình lưu thông trên đường.
Chưa phát hiện có dấu hiệu băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động trên.
Địa bàn trong một thời gian dài ra mâu thuẫn bộc phát và chúng tôi đang tập trung điều tra làm rõ.
Xem còn đồng phạm hay không để truy bắt, để xử lý.
Đồng thời rằng là xác định là cái làm rõ cái nguồn gốc của cái khẩu súng tự chế mà đối tượng sử dụng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra gần 10 vụ gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng gây án phần lớn đang trong độ tuổi thanh thiếu niên, sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Trong đó có tới khoảng 6 vụ, các đối tượng đều sử dụng súng.
Dao, mã tấu, bom xăng để đánh nhau.
Trong cái công tác giáo dục quản lý con em của mình.
Cùng với chính quyền địa phương, cùng với nhà trường cơ sở.
Để giáo dục con em của mình trong quá trình kết bạn với nhau.
Kịp thời phát hiện ra những cái mâu thuẫn trong cái quan hệ bạn bè.
Để có giáo dục, để có uốn nắn.
Đồng thời rằng là nếu như phát hiện những cái biểu hiện.
Nó bất thường trong con em của mình thì cũng có cái trao đổi với lực lượng công an cấp phường xã.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Tại địa phương cần quan tâm hơn nữa công tác tuyên truyền vận động và hướng dẫn các gia đình.
Mỗi người dân ý thức chấp hành pháp luật, nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột.
Mâu thuẫn hàng ngày, không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm.
Tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.